Sau hơn 20 ngày thực hiện các biện pháp về cách ly, giãn cách xã hội, số ca nhiễm COVID-19 tại nước ta đang có chiều hướng giảm.
Thậm chí là hôm nay là ngày thứ năm liên tiếp cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Những kết quả trên đã cho thấy hiệu quả của việc cách ly xã hội trong hơn 3 tuần qua.
Tuy nhiên do dịch đã lây lan trong cộng đồng nên vẫn tiềm ẩn nguy cơ bùng phát bất cứ lúc nào nếu như chúng ta chủ quan và lơ là.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong chiều nay.
Thưa quý vị, nhìn dòng xe đông đúc như thế này thì có lẽ quý vị sẽ nghĩ là chúng tôi đã ghi hình trước thời điểm thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ phải không ạ?
Thế nhưng đây lại chính là hiện trạng đường phố tại khoảng 17 giờ ngày hôm nay.
Có lẽ là không khó để nhận ra là nhịp sống đã bắt đầu hối hả trở lại, ngay cả khi chưa kết thúc thời hạn cách ly xã hội.
Mặc dù vẫn trong thời gian thực hiện về cách ly xã hội.
nhưng đường phố hà nội vẫn vẫn là một đường phố đông đúc như thế này

Người không có việc thiết yếu thì vẫn đi ra đường, công viên bị đóng thì vẫn tập thể dục.
Một số hàng quán bị cấm hoạt động nay bắt đầu mở cửa.
Đáng lo ngại là tình trạng người dân không đeo khẩu trang tại các tuyến phố, địa điểm công cộng đã xuất hiện, thậm chí còn tụ tập như thế này.
Dịch bệnh sẽ chấm dứt khi có vaccine. Trong khi chờ đợi, mỗi người dân cần phải chuyển sang trạng thái đời sống mới, sống chung với dịch bệnh.
Nhưng không có nghĩa là người dân chủ quan mà cần phải nâng cao trách nhiệm hơn nữa.
Thực hiện nghiêm quy định để bảo vệ an toàn cho mình. Muốn chung sống thì đầu tiên phải.
Phải hiểu về cái con virus đấy, phải hiểu về cái dịch bệnh này, cái sự nguy hiểm của nó và cơ chế lây lan, để từ đó tiếp tục quán triệt thực hiện thật tốt tất cả các quy định và các cái hướng dẫn mà liên quan đến cơ chế lây lan của con virus này. Chúng ta rất dễ thấy đó là phải đeo khẩu trang, phải giữ khoảng cách khi tiếp xúc, phải rửa tay, phải không tụ tập đông người. Bởi vì cái cơ chế của con virus này là lây qua giọt bắn.
Rõ ràng, giờ đây bất kỳ ai trong cộng đồng cũng có thể là người bệnh và có nguy cơ lây nhiễm.
Nếu người dân chủ quan, có thể xóa đi thành quả mà cả nước, cả hệ thống chính trị đã dày công thực hiện trong suốt mấy tháng qua.
Dù thuộc nhóm địa phương nào, người dân cần tiếp tục tuân thủ nghiêm các quy định về cách ly xã.